Cảnh sát Pháp đã bắt thị trưởng thị trấn phía đông sau khi tìm thấy ít nhất 70 kg nhựa cần sa trong nhà quan chức này.
Giới điều tra Pháp ngày 7 tháng 4 đã thông báo bà Jamila Habsaoui, thị trưởng thị trấn Avalon ở phía đông.
Cùng anh em trai bị bắt sau khi cảnh sát phát hiện ít nhất 70 kg nhựa cần sa trong nhà.
Bị bắt cùng bà này, ngoài hai anh em trai của bà còn có bốn người khác.
Các nhà điều tra cũng đã phát hiện và thu giữ 983 gam cocaine, 7.000 euro, 7.700 USD tiền mặt và khoảng 20 thỏi vàng.
Phát biểu với báo giới, công tố viên Huggy Di Philly cho biết.
Nhà riêng của bà Hafsaui là một trong những mục tiêu của chiến dịch truy quét của cảnh sát.
Sau cuộc điều tra về tội phạm ma túy kéo dài vài tuần ở thành phố Avalon.
Bà Hafsaui là thị trưởng Avalon từ năm 2021 và cũng là ủy viên hội đồng khu vực.
Nhà của thị trưởng Hafsaui, tòa thị chính và hiệu.
Thuốc của bà đều bị khám xét.
Cuộc điều tra ở Avalon là một phần trong chiến dịch trấn áp toàn quốc ở Pháp.
Trong bối cảnh hoạt động buôn bán ma túy ở các thành phố nước này càng gia tăng.
Bộ trưởng Nội vụ Girard Darmanin cho biết, tới nay 473 cuộc đột kích đã được tiến hành.
Dẫn đến việc bắt hơn 7 nghi phạm và tịch thu 3,6 tấn ma túy.
Từ ngày 1 tháng 4 vừa qua, nước Đức hợp pháp hóa một phần cần sa.
Tuy nhiên, việc tiếp nhận sẽ không đơn giản với nhiều quy tắc mới.
Theo AP, từ ngày 1 tháng 4 năm 2024.
Việc mang theo tối đa 25 gram cần sa khô đối với người trưởng thành.
Để sử dụng cá nhân sẽ là hợp pháp ở Đức.
Việc trồng cần sa tại nhà cũng sẽ được cho phép với giới hạn tối đa 3 cây.
Cho mỗi người lớn và 50 g cần sa khô.
Tuy nhiên, việc hút cần sa sẽ vẫn bị cấm trong bán kính 100 m.
Từ trường học, nhà trẻ, sân chơi và các cơ sở thể thao công cộng.
Hút cần sa cũng sẽ bị cấm ở khu vực dành cho người đi bộ từ 7 giờ sáng đến 8 giờ tối.
Đức cũng đang lên kế hoạch thành lập các hiệp hội trồng cần sa theo quy định.
Để cho phép người dân mua cần sa một cách hợp pháp từ ngày 1 tháng 7.
Những câu lạc bộ cần sa này sẽ có tới 500 thành viên mỗi câu lạc bộ.
Và có thể bán tối đa 50 gram cần sa khô mỗi tháng cho mỗi thành viên.
Người lớn dưới 21 tuổi sẽ bị giới hạn 30 gram cần sa mỗi tháng.
Chứa không quá 10% chất kích thích thần kinh tetrahydrocannabinol, THC.
Việc gặp gỡ và tiêu thụ cần sa tại các câu lạc bộ sẽ không được phép.
Và số thành viên sẽ bị giới hạn ở một câu lạc bộ tại một thời điểm.
Cách hợp pháp duy nhất để có được cần sa là trồng tại nhà.
Hoặc lấy thông qua các câu lạc bộ gần xa.
Nhưng với cả hai lựa chọn đều chỉ dành cho những người đã cư trú ở Đức ít nhất 6 tháng.
Các hạn chế này nhằm xoa dịu lo ngại rằng luật mới có thể khuyến khích du lịch ma túy.
Luật thứ hai hiện đang được chuẩn bị để thử nghiệm việc bán thuốc.
Tại các cửa hàng hoặc hiệu thuốc ở một số khu vực nhất định.
Chính phủ khẳng định luật mới sẽ giảm thiểu rủi ro sức khỏe liên quan đến cần sa.
Vì nó sẽ giải quyết vấn đề ô nhiễm trên thị trường chợ đen.
Tuy nhiên, luật này đã bị các hiệp hội y tế và các nhóm y tế chỉ trích.
Nó cũng đã dẫn đến các khiếu nại từ chính quyền khu vực.
Nơi phải chịu trách nhiệm giám sát việc thực hiện nó.
Vì sẽ phải hủy bỏ các án tù và tiền phạt đã áp dụng đối với những hành vi phạm tội.
Không còn bị trừng phạt theo luật mới.
Ông Friedrich Merz, lãnh đạo phe bảo thủ đối lập, đã cảnh báo rằng.
Nếu đảng của ông trở lại nắm quyền sau cuộc bầu cử năm 2025.
Đảng này sẽ hủy bỏ luật ngay lập tức.
Tại Đông Nam Á, Thái Lan trở thành quốc gia đầu tiên hợp pháp hóa cần sa.
Vốn ban đầu được sử dụng làm thuốc năm 2018.
Sau đó, được sử dụng để giải trí năm 2022.
Động thái trên đã mở đường cho Thái Lan tạo ra một ngành công nghiệp cần sa.
Trị giá tới 1,2 tỷ đô vào năm 2025.
Khi hàng chục nghìn cửa hàng cần sa mọc lên cùng với các spa, nhà hàng.
Và sự kiện lễ hội theo chủ đề cần sa.
Tuy nhiên, việc sử dụng cần sa tràn lan cũng kéo theo nhiều hệ lụy tiêu cực.
Theo Reuters, Bộ trưởng Y tế Thái Lan Chonan Siragil cho hay.
Thái Lan sẽ cấm sử dụng cần sa để giải trí vào cuối năm 2025.
Nhưng vẫn tiếp tục cho phép sử dụng chất này cho mục đích y tế.
Bộ trưởng Chonan Siriakil thừa nhận nếu không có luật quản lý cần sa.
Nó sẽ bị lạm dụng.
Việc lạm dụng cần sa có thể tác động tiêu cực đến trẻ em Thái Lan.
Về lâu dài, chúng có nguy cơ kéo theo các loại ma túy khác.
Chính phủ tiền nhiệm ở Thái Lan đã không thành công trong việc đưa ra.
Một đạo luật về quản lý cần sa trước cuộc tổng tuyển cử vào tháng 5 năm ngoái.
Kết quả là việc sử dụng cần sa ở Thái Lan đã thiếu luật quản lý.
Một cách đầy đủ trong thời gian qua.
Dự thảo luật về quản lý cần sa sẽ được trình lên nội các đương nhiệm.
Để phê duyệt vào tháng tới, trước khi chỉnh Quốc hội thông qua trước cuối năm nay.
Ông Chonan cho biết, khi luật mới được thông qua vào cuối năm nay.
Các cửa hàng cần sa hoạt động bất hợp pháp sẽ không được phép tiếp tục vận hành.
Trong khi cần sa trồng tại nhà cũng sẽ không được khuyến khích.
Ông ước tính Thái Lan có khoảng 20.000 cửa hàng cần sa được đăng ký hợp pháp.
Ông nói, trong luật mới, cần sa sẽ là một loại cây được kiểm soát.
Vì vậy việc trồng nó sẽ cần phải có sự cho phép.
Chúng tôi sẽ hỗ trợ việc trồng cần sa cho ngành y tế và sức khỏe.
Dự thảo luật quy định mức phạt lên tới 60.000 bạt, tương đương với 1.700 USD.
Nếu sử dụng cần sa để giải trí, trong khi những người bán cần sa.
Cho mục đích giải trí và quảng cáo hoặc tiếp thị nủ nhựa chiết xuất.
Hoặc thiết bị hút thuốc phải đối mặt với án tù lên tới một năm.
Hoặc phạt tiền lên tới 100 bạt tương đương với 2.800 USD hoặc cả hai hình phạt.
Dự thảo luật cũng tăng cường hình phạt đối với việc trồng cần sa mà không có giấy phép.
Với thời hạn tù từ 1 đến 3 năm và phạt tiền từ 20.000 bạt.
Tương đương với 560 đô đến 300.000 bạt, tương đương với 8.000 đô.
Bộ trưởng Chonan cho biết, hiện nay việc nhập khẩu, xuất khẩu trồng trọt.
Và sử dụng cần sa vì mục đích thương mại cũng sẽ phải có giấy phép.
Cần sa khi đổ bộ Việt Nam, trên các mạng xã hội, các đầu nậu chuyên cung cấp.
Đều quảng cáo rằng cỏ Mỹ không chứa chất gây nghiện, bán dưới dạng hợp pháp.
Kết quả xét nghiệm nước tiểu những người sử dụng cỏ Mỹ không dương tính.
Nhưng thực chất đó chỉ là những lời lừa dối.
Bởi tại Mỹ, cần sa được coi là hợp pháp ở một số tiểu bang.
Nhưng lại là bất hợp pháp ở nhiều quốc gia trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Và cần sa tổng hợp đôi khi được coi là một sự thay thế tưởng chừng hợp pháp hơn.
Cần sa nhân tạo hay cần sa tổng hợp là kết hợp của các loại thảo mộc.
Gia vị, hoa khô được tẩm các hóa chất nhân tạo.
Cần sa nhân tạo được bán với nhiều nhãn hiệu như Spy, K2, Zenny hay Fire.
Người hút sẽ có cảm giác giống hút cần sa.
Tuy nhiên, các chất gây ra cảm giác này không đến từ các loại hoa cỏ mà từ hóa chất.
Thành phần của nó là hóa chất tổng hợp nguy hại.
Nên người dùng sẽ chịu nhiều cảm giác tiêu cực về thần kinh cũng như thể chất.
Làm tăng nhịp tim, tăng huyết áp, buồn nôn, căng thẳng, rối loạn thần kinh.
Tai biến, đột quỵ, mất khả năng nói, đi lại hay hoạt động.
Ngoài ra, cần sa nhân tạo còn gây tổn thương cho não và phổi.
Những người hút cần sa nhân tạo thường cực kỳ căng thẳng.
Có ảo giác, loạn thần, có hành vi bạo lực, thể hiện bên ngoài giống một zombie trên phim ảnh.
Một số trường hợp hút quá liều dẫn tới tử vong không cứu kịp.
Những người muốn sử dụng cần sa lựa chọn dùng cần sa tổng hợp với các mục đích.
Như để tránh các vấn đề về pháp lý và để tránh xét nghiệm ma túy dương tính.
Cần sa nhân tạo được các sân chơi gọi nôm na là cỏ Mỹ hay cỏ ca, tức loại K2.
Thậm chí cỏ Mỹ đã có mặt ở mọi nơi.
Từ những quán trà đá vỉa hè, quán karaoke hay đến nhà nghỉ, vũ trường.
Cần sa tự nhiên có thể có tác động tiêu cực đối với sức khỏe nói chung.
Nhưng chưa bao giờ có trường hợp báo cáo tử vong quá liều do cần sa tự nhiên.
Còn số người chết liên quan đến sử dụng cần sa tổng hợp, nhân tạo thì đang gia tăng ở mức đáng báo động.
Pháp luật Việt Nam hiện hành nghiêm cấm toàn bộ hoạt động bao gồm trồng, vận chuyển, mua bán, tàng trữ, sử dụng cần sa.
Cụ thể, tại khoản 1 điều 3 Luật phòng chống ma túy năm 2000.
Sửa đổi bổ sung năm 2008 quy định nghiêm cấm việc trồng cây có chứa chất ma túy.
Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, quy định các tội về ma túy.
Từ điều 247 đến điều 252, xử lý hình sự đối với hành vi trồng cây có chứa chất ma túy.
Sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép, chiếm đoạt cần sa, nhựa cần sa.
Với mức phạt tù thấp nhất là 6 tháng và cao nhất là tử hình.
Theo Nghị định số 73/2018 NDCP của Chính phủ.
Quy định danh mục các chất ma túy, tiền chất thì cần sa và chế phẩm của cần sa thuộc danh mục 1.
Các chất ma túy tuyệt đối cấm sử dụng trong y học và đời sống xã hội.
Việc sử dụng các chất này trong phân tích, kiểm nghiệm, nghiên cứu khoa học, điều tra tội phạm.
Phải tuân thủ theo quy định đặc biệt của cơ quan có thẩm quyền.